Liên quan đến công tác tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây nhiều quận huyện tại thành phố đã hoàn thành việc thống kê danh sách học sinh từ 5 đến 11 tuổi dự kiến tiêm vaccine COVID-19.
Đây là bước chuẩn bị quan trọng của ngành giáo dục tp hcm cho đợt tiêm chủng sắp tới.
Mới đây, ông Lưu Hồng Uyên, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 6 cho biết, quận có hơn 20.000 học sinh trong độ tuổi từ 5 tới 11 tuổi sắp tiêm vaccine và phụ huynh đang rất mong muốn được chủng ngừa COVID-19 cho con.
Ông Nguyên kể, sau khi chích ngừa cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi, quận 6 đã tiến hành khảo sát ý kiến phụ huynh về việc tiêm vaccine cho trẻ ở độ tuổi từ 5 tới 11 tuổi.
Thì có kết quả hơn 90% phụ huynh mong muốn được chích ngừa cho trẻ.
Hiện nay, quận 6 đã hoàn thành việc cho phụ huynh đăng ký và lập danh sách trẻ trong độ tuổi.
Nhiều phụ huynh có con học lớp 6 đã đăng ký rồi và hỏi khi nào thì học sinh được chích vaccine ngừa covid mười chín.
Phụ huynh hầu hết đều đồng tình và đang mong muốn được cho con chích ngừa.
Cùng ngày, các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở tại huyện Nhà Bè cũng đã hoàn thành danh sách trẻ em trong độ tuổi dự kiến sẽ tiêm.
Theo khảo sát sơ bộ của huyện này, hiện có hơn 17 học sinh trong độ tuổi được phụ huynh đồng ý cho tiêm ngừa vaccine covid.
Mười chín, đạt tỷ lệ khoảng 81%. Tại quận Tân Phú, khảo sát sơ bộ trước đó cho thấy có khoảng 98% trẻ từ 11 đến dưới 12 tuổi được phụ huynh đồng ý tiêm vaccine.
Khoảng 75% học sinh tiểu học được phụ huynh đồng ý tiêm và tỷ lệ này ít hơn, chỉ 35% với trẻ mầm non 5 tuổi.
Với tỷ lệ phụ huynh đồng tình tiêm chủng chiếm ưu thế, vấn đề tiếp theo trong công tác tiêm chủng cho trẻ cần quan tâm là địa điểm tổ chức.
Trả lời vấn đề này.
Ông Dương Trí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ngành giáo dục dự kiến sẽ lấy điểm trường làm điểm tiêm cho học sinh trong độ tuổi này.
Vì tiêm theo điểm trường là an toàn nhất và chính xác nhất. Đồng thời sẽ thuận lợi khi phụ huynh biết con cái học ở đâu rồi.
Giáo viên cũng biết chắc chắn tìm người cho từng cháu, hỗ trợ ngành y tế nhập liệu thông tin chính xác nhất.
Tuy nhiên, các trường được chọn làm điểm tiêm phải đạt tiêu chuẩn về điểm tiêm, không chọn những điểm trường không đạt chuẩn để làm điểm tiêm.
Công tác chuẩn bị tiêm chủng cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi đang đi đến những bước cuối cùng khi tỷ lệ đồng thuận từ phụ huynh cao.
Lựa chọn các điểm trường để tiêm chủng cũng đang được tiến hành.
Có thể trong tháng 3 tới, chúng ta sẽ có thông báo cụ thể về thời gian tiêm chính thức.
Các quý vị phụ huynh hãy theo dõi kỹ thông tin từ Bộ Y tế và các đơn vị trực thuộc để đưa con đi tiêm chủng đúng hạn quý vị nhé.